Nhằm tăng sự hài lòng của hành khách đối với xe buýt, hiện nay Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang tổ chức tập huấn kỹ năng hỗ trợ phụ nữ và trẻ em gái.
Cho hơn 200 lái xe và phụ lái xe buýt nhằm giúp các lái xe và phụ xe xử lý tốt các tình huống tế nhị có thể xảy ra trên xe buýt.

Đây chỉ là một trong các tình huống rắc rối có thể khiến cho phụ nữ và trẻ em gái không thoải mái có thể xảy ra trên xe buýt được lớp tập huấn đưa ra thảo luận.
Với tất cả tình huống tương tự xảy ra trên xe buýt, yêu cầu đặt ra là lái xe và phụ xe chính là người có trách nhiệm kiểm soát và phải giải quyết một cách hợp tình hợp lý.
Bảo vệ được hành khách là phái yếu, dễ bị tổn thương.
Tôi làm phụ xe buýt được 8 năm rồi và trong cái quá trình tôi làm việc thì tôi thấy là phụ nữ và trẻ em gái lên xe là có nguy cơ bị trêu chọc và quấy rối so với nam giới nhiều hơn.
Những hành vi mà mình cảm thấy nó không được hợp lý, để bảo vệ những người trẻ em gái thì mình thường thường là mình sẽ sắp xếp họ lên ngồi gần phía trên.
Gần với sự quan sát của mình để bảo vệ những phụ nữ và trẻ em gái.
Có nguy cơ bị quấy rối.
Lớp tập huấn càng lúc càng sôi nổi vì các tình huống được giáo viên đưa ra rất sát với thực tế mà các lái xe phụ xe gặp hàng ngày.
Tùy vào nhận thức của từng lái xe, phụ xe mà nhận thức được bản chất của tình huống đó là trêu đùa vui vẻ hay là quấy rối.
Đôi khi, đối với họ, thật khó để đưa ra cách xử lý đúng nhất.
Sau khóa học, mỗi lái xe phụ xe sẽ hiểu rõ hơn những tác động tâm lý tiêu cực mà phái yếu phải chịu đựng sau mỗi tình huống.
để họ biết họ có thể giúp đỡ
Đối tượng trẻ em và phụ nữ có được sự an tâm, an toàn hơn khi đi xe buýt.
Tất cả các đội ngũ lái xe phụ xe buýt trên địa bàn thành phố.
Cũng sẽ tạo cho hành khách sẽ có một niềm tin vào việc đi xe buýt.
Là sẽ không có những cái sự quấy nhiễu không hài lòng của mình nữa.
Hoàn toàn là sẽ nâng cao được chất lượng phục vụ của hệ thống giao thông công cộng trên địa bàn thành phố.
Theo quy hoạch giao thông vận tải thủ đô đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Xe buýt vẫn chiếm tỷ trọng lớn trong thị phần vận tải của hệ thống giao thông công cộng thủ đô Hà Nội.
Từ những chuyến xe buýt an toàn và thân thiện như thế này.
Sẽ là động lực để ngày càng nhiều hơn nữa người dân tìm tới xe buýt như một địa chỉ đáng tin cậy.